Chỉ trong thời gian ngắn trở lại đây đã xảy ra liên tiếp các vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Thế nhưng, ở nơi có tàu hỏa đi qua, tình trạng người dân bất chấp nguy hiểm, thản nhiên sinh hoạt ở khu vực đường tàu vẫn tiếp diễn.
Những hành vi vi phạm hành lang an toàn đường sắt đã và đang diễn ra hết sức nghiêm trọng tại các tuyến đường như là Lê Duẩn, Giải Phóng, đường tàu tại cầu Long Biên.
Việc này không chỉ gây mất mỹ quan đô thị, ảnh hưởng đến giao thông đường sắt mà còn gây nguy hiểm cho tính mạng của chính những người vi phạm.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Người lớn thản nhiên nhóm lò, nấu nướng, bế con cháu ngồi hóng mát.
Trẻ em vô tư nhảy nhót, chơi đùa trên đường dây tàu hỏa.
Những hành động vô tư tạo dáng chụp ảnh của đông đảo các bạn trẻ.
Những túi rác sinh hoạt cũng được vứt ra ngay tại đường tàu.
Đây là những hình ảnh ghi lại được trên một số tuyến đường có đường sắt đi qua.
Không mấy ai để ý đến những mối nguy hiểm đang cận kề họ từng phút từng giờ.
Ví dụ như thì là tàu đi qua mình không kịp tránh chẳng hạn, hoặc là.

Mới đây nhất, chỉ trong vòng chưa đầy 2 tuần đã diễn ra 5 vụ tai nạn đường sắt kinh hoàng.
Gây thiệt hại rất lớn về người và tài sản, làm 3 người chết, 10 người bị thương.
Đây là những con số rất đáng báo động về vấn đề bảo đảm an ninh, an toàn đường sắt.
Tuy nhiên, mặc cho thực trạng nguy hiểm như vậy.
Nhiều người dân vẫn thản nhiên sinh hoạt trên đường.
Tàu, bất chấp những nguy hiểm có thể xảy đến bất kỳ lúc nào.
Trước tình trạng trên, các cơ quan chức năng của Hà Nội và Trung ương cần có những giải pháp đồng bộ.
Đồng thời, chính bản thân người dân cũng phải có nhận thức đúng đắn về những mối nguy hiểm này.
Bảo đảm an toàn tính mạng cho những người dân sống gần những khu vực này.